Những cơn mưa vừa mưa to ở Bắc miền Trung sẽ còn duy trì liên tục trong 2 ba ngày tới.
Vì thế ở khu vực vùng núi phía Tây Thanh Hóa, Nghệ An cũng cần phải đề phòng hiện tượng lũ quét và trượt lở đất.
Về tình hình nhiệt độ, do mưa nhiều nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh sẽ giao động trong khoảng ba 31 cho tới 32 độ.
Khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi, mưa rông chỉ xuất hiện về chiều tối và tối nên nhiệt độ có nhỉnh hơn đôi chút, giao động trong khoảng là 32 cho tới 33 độ.
Còn các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ giao động trong khoảng là 33 cho tới 34 độ.
Nằm xa hơn về phía nam, trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ vẫn còn có mưa rào và rông nhiều nơi.
Mưa nhiều khiến cho nền nhiệt trong ngày hôm nay không thay đổi nhiều, phổ biến ở mức là 27 ba mươi độ ở khu vực Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ mức nhiệt sẽ là 30 cho tới 32 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nên trong ngày và đêm nay.
Trên vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rông mạnh. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 6.
Có lúc giật cấp 8 với sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.